Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vùng thấp nóng phía Tây phát triển mạnh và bao phủ hầu khắp Bắc Bộ.
Khiến cho các tỉnh miền Bắc trời chuyển ít mây từ sớm.
Nhưng dự báo mai mới là thời điểm vùng thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh nhất.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng, cả miền Bắc ngày mai tiếp tục có nắng mạnh từ sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng cao lên ngưỡng từ 38 đến 40 độ.
Những nơi như Mường Tè, Mường Lay, Bắc Yên, Yên Châu hay khu vực Mai Châu.
Nhiệt độ còn có thể tăng cao tới từ 41 đến 43 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Nên nhiệt độ ngày mai cũng sẽ tăng cao lên tới 36, 37 độ.
Một số nơi ở khu vực Hà Giang, Phú Thọ hay thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ còn có thể lên cao tới 38, 39 độ.
Vùng thấp nóng phát triển mạnh lại kết hợp thêm hiệu ứng gió phơn tác động.
Cũng khiến cho miền Trung ngày mai trời nắng nóng gai gắt.
Suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận đều có nắng mạnh từ sớm.
Đến 10 giờ sáng, nền nhiệt các tỉnh Trung Bộ đều đã cao trên 35 độ.
Khoảng thời gian nắng gắt nhất sẽ xảy ra.
Từ 12 đến 15 giờ chiều, với mức nhiệt ở Trung Bộ ngày mai sẽ lên tới từ 38 đến 40 độ.
Những nơi vùng núi phía Tây như Tương Dương, Con Cuông, Hương Khê, Tuyên Hóa hay Nam Đông.
Tác động của gió phơn diễn ra mạnh mẽ nhất, nền nhiệt sẽ ở mức cao từ 41 đến 43 độ.
Trời khô và nóng, đặc biệt gay gắt.
Không chịu tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng nhưng nằm trong khối không khí ổn định.
Vì thế ở Nam Bộ và Tây Nguyên cũng đang trong những ngày nắng mạnh.
Nhiệt độ tăng cao.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp Tây Nguyên, phổ biến từ 34 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nắng vẫn đều từ 35 đến 37 độ trên hầu khắp các tỉnh miền Đông lẫn miền Tây Nam Bộ.
Trên biển do tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Gió hướng Nam với cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió hướng Nam cường độ cấp 5, có lúc cấp 6, sóng cao xấp xỉ 2,50 m nên cũng xảy ra tình trạng biển động.
Nhiệt độ từ 28 đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa nằm ngoài vùng tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Vì thế trời không mưa, gió hướng đông cường độ yếu cấp 3, cấp 4, sóng biển dưới 2 mét, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.